Phạt bị cáo Nông Văn Khoa 14 năm tù giam về tội giết người. Công an tỉnh Thái Nguyên vừa thi hành lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thị Kim Thúy, sinh năm 1975, trú tại phường Trưng Vương, thành phố Thái Nguyên về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bưu cục Đồng Quang, Bưu điện thành phố Thái Nguyên. Bưu cục này có chức năng hoạt động các dịch vụ của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bưu điện Liên Việt cho chi nhánh tại Thái Nguyên. Theo như lời khai của Thúy, từ năm 2017 đến năm 2021, do thua lỗ trong kinh doanh, Thúy đã nợ số tiền hơn 2 tỷ đồng và nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền gửi tiết kiệm của khách hàng khi tới giao dịch dịch vụ ngân hàng.
Cụ thể, từ đầu năm 2021, Thúy lợi dụng chức vụ trưởng bưu cục Đồng Quang, yêu cầu nhân viên dưới quyền cung cấp tài khoản, mật khẩu đăng nhập phần mềm giao dịch liên kết với Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bưu điện Liên Việt.
Vào thời điểm giao dịch viên và kiểm soát viên vắng mặt, Thúy tự ý thu tiền của khách hàng đến gửi tiết kiệm. Sử dụng phần mềm thực hiện tất cả các sổ tiết kiệm và lập mới các sổ tiết kiệm giả để lừa khách hàng, từ đó chiếm đoạt số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Công an huyện Thới Bình của tỉnh Cà Mau phối hợp cùng công an xã Biển Bạch vừa bắt quả tang nhiều đối tượng nam nữ đang tụ tập đánh bài ăn tiền tại ấp Thanh Tùng, xã Biên Bạch, bất chấp quy định 16 quy định về cấm tụ tập.
Tụ điểm đánh bài trên được tổ chức tại nhà của Nguyễn Văn Tiến, người dân địa phương, có 10 đối tượng đã bị bắt quả tang, trong đó thì có 5 nữ. Lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ tại chiếu bạc và trên người đối tượng 39 triệu đồng, 12 bộ bài cùng một số vật chứng khác.
Ngoài việc xử lý về hành vi đánh bạc, cơ quan chức năng sẽ đề nghị xử lý thêm về lỗi không thực hiện quy định hạn chế tập trung đông người theo chỉ thị 16.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.